Để tiếp tục tạo sức lan tỏa của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày 13 tháng 8, tỉnh Long An đã tổ chức hoạt động Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2024.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là một trong những hoạt động nổi bật nhằm đẩy mạnh hoàn thành.
Các mục tiêu của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nhất là trong công nhân người lao động tỉnh Long An.
Đặc biệt, từ khi phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được Liên đoàn Lao động tỉnh triển khai thực hiện sâu rộng.
Trong các khu cụm công nghiệp, khu dân cư, nhà trọ, trong các doanh nghiệp nước ngoài.
Đã góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của các tầng lớp nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát huy tinh thần cảnh giác trong xã hội, cương quyết đấu tranh làm thất bại âm mưu và hoạt động.
Của các thế lực thù địch và tội phạm, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.